Trong khuôn khổ hội nghị ngoại trưởng nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20 tại Brazil.
Các ngoại trưởng đều nhất trí rằng giải pháp hai nhà nước là biện pháp khả thi duy nhất để giải quyết cuộc xung đột giữa Israel và Palestine.
Thông tin được Ngoại trưởng nước chủ nhà Mauro Vieira đưa ra sau khi hội nghị kết thúc sau 2 ngày nhóm họp.
Trong khi đó, đại diện cấp cao của Liên minh châu Âu EU về chính sách an ninh và đối ngoại Josep Borrell cũng cho biết.
Các đại biểu tham dự hội nghị đã đạt được đồng thuận về sự cần thiết của giải pháp hai nhà nước.
Như là con đường duy nhất dẫn đến hòa bình trong cuộc xung đột Israel Palestine.
Quan chức của EU tuyên bố ông đã đề nghị với Brazil, nước chủ nhà của hội nghị ngoại trưởng G20 trong năm 2020.
Thông báo với toàn thế giới, tất cả các bên tham dự hội nghị đều ủng hộ giải pháp này.
Đồng thời bày tỏ hy vọng các quốc.
Gia Ả Rập sẽ đưa ra đề xuất hòa bình tại dải Gaza trong những ngày tới.
Trong một diễn biến khác, nội các Israel đã quyết định biểu quyết thông qua quyết định cử phái đoàn tới Paris, Pháp.
Nhằm nối lại cuộc đàm phán về con tin và lệnh ngừng bắn với phong trào Hồi giáo Hamas qua sự trung gian của Mỹ, Ai Cập và Qatar. تبلغ من العمر 50 عاما تقريبا، وسيدة أخرى، إضافة إلى شاب.
Quyết định được đưa ra sau khi phong trào Hamas thể hiện sự linh hoạt liên quan đến các điều khoản về một thỏa thuận khung do phía Mỹ xây dựng.
Trước đó, thành viên nội các chiến tranh của Israel, ông Benny Gantz cũng nhận định có những dấu hiệu sớm về tiến triển trong đàm phán thỏa thuận phóng thích các con tin bị lực lượng Hamas bắt cóc.
Và tạm giữ tại dải Gaza, từ đó đảm bảo một khoảng thời gian tạm dừng giao tranh.
Liên quan đến tình hình trên chiến trường, Israel đã tiến hành các cuộc không kích thành phố Rafah ở phía nam dải Gaza.
Trong bối cảnh các nước khu vực và phương Tây đang nỗ lực thúc đẩy các cuộc đàm phán nhằm đạt được một thỏa thuận tạm ngừng bắn và phóng thích con tin.
Cuộc oanh kích mới nhất diễn ra vào đêm và rạng sáng ngày 21 tháng 2 theo giờ địa phương, tiếp sau các hoạt động tương tự trong vài ngày qua.
Theo cơ quan phòng vệ dân sự ở dải Gaza, cuộc oanh kích đã khiến nhiều người thiệt mạng.
Trước đó vào ngày 18 tháng 2, ông Benny Gantz, thành viên nội các được Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu thành lập trong thời gian xung đột với Hamas.
Tuyên bố Tel Aviv sẽ triển khai chiến dịch tại Rafah vào tháng tới nếu Hamas không trả tự do cho những con tin còn bị giam giữ ở Gaza.
Trước khi bắt đầu tháng lễ Ramadan dự kiến từ ngày 10 tháng 3.
Ông Benny Gantz cho hay Israel sẽ bắt đầu hoạt động quân sự ở Rafah sau khi hoàn tất sơ tán người dân.
Song không nói rõ người dân sẽ được sơ tán đến nơi nào tại Gaza.
Các nước đóng vai trò trung gian hòa giải xung đột Israel-Hamas gồm Mỹ, Qatar và Ai Cập đều đang nỗ lực thúc đẩy đàm phán.
để đạt được một thỏa thuận ngừng bắn và phóng thích con tin ở dải Gaza.
Mỹ và các nước Ả Rập cũng kêu gọi giải pháp hướng đến thành lập một nhà nước Palestine độc lập với Đông Jerusalem là thủ đô.
Phù hợp với các nghị quyết quốc tế.
Anh đã công bố hơn 50 biện pháp trừng phạt mới đối với Nga trong bối cảnh ngày 24 tháng 2 sẽ đánh dấu 2 năm xảy ra xung đột Nga-Ukraine.
Theo thông báo của Bộ Ngoại giao Anh, những biện pháp trừng phạt nói trên nhắm tới 14 thực thể và cá nhân liên quan đến hoạt động sản xuất đạn dược và vũ khí.
Như hệ thống phóng rocket, tên lửa và các loại chất nổ.
Trong danh sách này có nhà máy sản xuất vũ khí Sverdlov của Nga, các công ty điện tử, kinh doanh kim cương, dầu mỏ của Nga.
Bên cạnh đó có một công ty của Thổ Nhĩ Kỳ, ba công ty của Trung Quốc và hai thực thể ở Belarus.
Cho đến nay, Anh đã áp đặt trừng phạt đối với tổng cộng 2.000 cá nhân, công ty và nhóm liên quan đến xung đột Nga-Ukraine.
Nông dân Cộng hòa Séc, Slovakia và các quốc gia khác thuộc Trung Âu hôm qua đã biểu tình và chặn một số cửa khẩu dọc biên giới Cộng hòa Séc.
Nhằm phản đối tình trạng cạnh tranh không công bằng và cho rằng Liên minh châu Âu EU cần có những thay đổi về chính sách nông nghiệp.
Nông dân các nước nói trên đã chặn cửa khẩu Hodonin Holik Holik ở biên giới Cộng hòa Séc và Slovakia.
Khi đưa hàng trăm máy kéo chặn đường cao tốc, trong đó nhiều máy cắm cờ Cộng hòa Séc hoặc Slovakia.
Nông dân Hungary cũng xuất hiện trong các đám đông biểu tình.
Phòng Nông nghiệp Cộng hòa Séc cho biết, riêng tại quốc gia này đã có 3.000 máy kéo tham gia biểu tình.
Nông dân Slovakia cũng lái máy kéo khắp thủ đô Bratislava của nước này.
Chúng tôi đến đây không phải để nhận trợ cấp, chúng tôi không muốn trợ cấp.
Nhưng Liên minh châu Âu đã không cho phép chúng tôi có một hệ thống như vậy.
Thật không may là những khoản trợ cấp đang khiến chúng tôi không có được tự do.
Chúng tôi cần được tự do làm việc để có thể sống được nhờ công việc, chứ không phải những khoản trợ cấp trên giấy tờ.
Chúng tôi ủng hộ việc đưa hàng hóa có chất lượng tương đương với hàng hóa do nông dân Séc, Slovakia, Ba Lan và Hungary của chúng tôi sản xuất.
Bởi vì tôi đã có cơ hội nhìn thấy xuyên suốt những thứ được lấy ra khỏi kệ và xuất hiện trên kệ của các chuỗi siêu thị.
Đây không phải là thứ mà tôi.

Chúng tôi muốn ăn đồ ăn lành mạnh của Slovakia, Séc, Ba Lan và Hungary.
Cuộc biểu tình trên do Phòng Nông nghiệp Cộng hòa Séc khởi xướng và kêu gọi các tổ chức nông nghiệp khác tại Trung Âu cùng tham gia.
Trong tuyên bố chung với các tổ chức nông nghiệp chủ chốt của các quốc gia khác, Phòng Nông nghiệp Cộng hòa Séc cho rằng.
Các cuộc biểu tình của người nông dân trên khắp châu Âu cho thấy sự cần thiết sửa đổi các điều khoản của chính sách nông nghiệp chung EU.
Tuyên bố cũng khẳng định nhiệm vụ hàng đầu của nông nghiệp vẫn là phải đảm bảo an ninh lương thực, sản phẩm thực phẩm có chất lượng và an toàn.
Đồng thời duy trì được khả năng trụ vững về kinh tế của người nông dân.
Ít nhất một người trượt tuyết nước ngoài thiệt mạng và một số người khác bị mắc kẹt do một trận lở tuyết tại điểm trượt tuyết nổi tiếng Gulmarg ở khu vực Kashmir do Ấn Độ kiểm soát.
Hiện một chiến dịch cứu hộ lớn đã được triển khai để cứu những người bị mắc kẹt.
Khu vực Kashmir ở dãy Himalaya với những ngọn núi tuyết bao phủ là điểm ưa thích cho thể thao mùa đông.
Tuy nhiên, khu vực này đã chứng kiến một số vụ tai nạn do lở tuyết trong quá khứ.
Trước đó trong tuần, chính quyền đã đưa ra cảnh báo lở tuyết cho khu vực này sau khi Gurmag có tuyết rơi dày 1,5 mét.
Một trận lốc xoáy với cấp độ mạnh hiếm thấy vừa xảy ra tại thị trấn Sumedang, tỉnh Tây Java của Indonesia, khiến ít nhất 33 người bị thương.
Một số video do các kênh truyền thông đăng tải cho thấy.
Gió lốc cuốn bay mái của một nhà máy, làm cây cối chao đảo, gây đổ sập mặt tiền của một cửa hàng. Indonesia has.
Các nhà nghiên cứu khí hậu Indonesia đánh giá cơn lốc xoáy tương tự như những trận gió dữ dội thường xảy ra ở Bắc bán cầu.
Đến nay thì Indonesia chỉ ghi nhận những cơn lốc xoáy với cấp độ nhỏ hơn.
Hôm qua, hàng nghìn người dùng ở Mỹ sử dụng dịch vụ điện thoại di động của các nhà cung cấp mạng viễn thông.
Đã gặp sự cố gây gián đoạn các cuộc gọi và tin nhắn cũng như dịch vụ khẩn cấp tại các thành phố lớn.
Bao gồm cả San Francisco.
Dữ liệu của trang Down Detector chuyên theo dõi tình trạng ngừng hoạt động cho biết.
Tính tới khoảng 9 giờ 30 phút sáng 22 tháng 2 theo giờ miền đông nước Mỹ.
AT&T có hơn 73.000 trường hợp mạng di động ngừng chạy, trong đó có các địa điểm như Houston, Atlanta và Chicago.
AT&T cho biết đang nỗ lực khôi phục dịch vụ và khuyến khích khách hàng sử dụng tính năng gọi qua Wi-Fi.
Cho tới khi mọi thứ bình thường trở lại.
Theo các cơ quan chính phủ ở một số thành phố của Mỹ.
Việc ngừng hoạt động đã ảnh hưởng đến khả năng tiếp cận các dịch vụ khẩn cấp bằng cách quay số 911 của người dân.
Các nhà mạng khác như Cricket Wireless, Verizon, T-Mobile, Boost Mobile cũng đã gặp sự cố gián đoạn các cuộc gọi và tin nhắn.
Hiện nguyên nhân dẫn tới đình trệ các mạng điện thoại di động ở Mỹ vẫn chưa được rõ ràng.
Theo dữ liệu của Cục Thống kê Australia, trong 6 tháng cuối năm 2023, đã có khoảng 180.000 sinh viên rời khỏi quốc gia này.
So với con số hơn 73.000 sinh viên đến Australia.
Nguyên nhân của tình trạng này được cho là do chiến lược di trú mới được công bố vào cuối năm ngoái.
Tăng điểm bài thi tiếng Anh cũng như yêu cầu sinh viên chứng minh ý định du học thực sự.
Chính phủ Australia đã ưu tiên cấp thị thực cho sinh viên các trường có mức độ rủi ro thấp.
Nhằm ngăn chặn tình trạng sinh viên đến Australia để làm việc thay vì học tập.
Những thay đổi về quy định di trú của Australia đồng nghĩa với việc sinh viên quốc tế đến học tại quốc gia châu Đại Dương này.
Sẽ cần phải có khoản tiền tiết kiệm nhiều hơn.
Trong khi các nhà cung cấp dịch vụ giáo dục kém chất lượng sẽ đối mặt với nguy cơ bị đình chỉ hoạt động.
Việc từ chối đơn xin thị thực phần lớn ảnh hưởng đến các trường cao đẳng dạy nghề và đại học có mức độ rủi ro cao.
Nhưng một số trường đại học hàng đầu, bao gồm Đại học Quốc gia Australia và Đại học Sydney cho biết.
Sinh viên của họ cũng bị ảnh hưởng bởi việc cấp thị thực chậm trễ.
Ngành công nghiệp cao su đang đối mặt với thách thức lớn trong việc ứng phó với biến đổi khí hậu.
Đồng thời cũng làm nổi bật tầm quan trọng của việc phát triển các phương pháp sản xuất bền vững hơn trước các thách thức về môi trường.
Trước thực tế trên, một nữ giáo sư ngành sinh học ở Đại học bang Ohio của Mỹ đã tìm ra loại cây thay thế cây cao su, góp phần chống biến đổi khí hậu.
Nội dung này sẽ đến trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt.
Giáo sư Katrina Cornish từ Đại học bang Ohio của Mỹ là chuyên gia trong lĩnh vực khoa học sinh học.
Người đã dành 35 năm để nghiên cứu cây cúc cao su và các loại cây khác để thay thế cây cao su.
Công trình của bà ngày càng được chú ý trong tình hình biến đổi khí hậu khiến nhiều quốc gia phải dần thay đổi cách làm nông nghiệp.
Giáo sư Cornish chia sẻ, bà bắt đầu nghiên cứu về cao su vào năm 1987 tại Đại học bang Arizona.
Năm 1989, Bộ Nông nghiệp Mỹ đã thuê bà đến Trung tâm Nghiên cứu khu vực miền Tây Ars ở Albany, California.
Nơi bà làm trưởng nhóm của chương trình sản xuất cao su tự nhiên từ cúc cao su.
Năm 1997, bà được cấp bằng sáng chế cho quy trình sản xuất mủ không gây dị ứng từ cúc cao su.
Chúng tôi bắt đầu quy trình sản xuất này ở quy mô nhỏ để cung cấp cho các nhà máy chế biến.
Chúng tôi xây dựng nhà máy đầu tiên và sau đó các sản phẩm sẽ tiếp tục được phát triển dựa trên lợi nhuận của nhà máy.
Chúng tôi quan tâm đến cây cúc cao su là vì chúng tôi cần nguồn cao su tự nhiên trong nước.
Nếu chúng tôi tiếp tục phụ thuộc vào nguồn cung từ Đông Nam Á, nhiều rủi ro có thể xảy ra.
Một ưu điểm của cây cúc cao su là khả năng phát triển mạnh trong điều kiện hạn hán như ở bang Arizona.
Theo đó, cả cúc cao su và cao lương đều được nhiều công ty, đoàn thể từ thiện, các tổ chức nông nghiệp ở Mỹ và trên thế giới đề cập.
Như những lựa chọn đầy hứa hẹn để chống lại biến đổi khí hậu.
Loại cây này có khả năng phục hồi tốt hơn rất nhiều so với bất kỳ loài cây nào khác mà chúng tôi đã trồng ở Arizona để làm nông nghiệp.
Nó có khả năng chịu hạn hán.
Giáo sư Cornish chia sẻ.
Bà có thể dành cả ngày để nuôi trồng, chăm sóc và thu hoạch cây cúc cao su, cây bồ công anh và cây bụi sa mạc.
Bà thu hoạch chất cao su từ các cây này, nguyên liệu để sau đó được gia công làm các sản phẩm bằng cao su, găng tay y tế và các bộ phận của ống khí quản.
Các thách thức kỹ thuật để tạo ra nguyên liệu này gần như đã được khắc phục.
Hiện giờ chúng tôi chỉ khắc phục các thách thức về tài chính.
Theo giáo sư Cornish, mục đích của bà là giới thiệu các loại cây thay thế cao su đến các thị trường đặc sản.
Bà cho biết cách làm của bà lấy cảm hứng từ công ty Tesla.
Hãng công nghệ của tỷ phú Elon Musk này đã mở ra khả năng phát triển ô tô điện phổ thông bằng cách tiếp thị sản phẩm này trước tiên như một mặt hàng xa xỉ.
Nữ chuyên gia nông nghiệp cho biết bà sẽ giới thiệu những hàng hóa cao cấp như những sản phẩm bằng cao su, các bộ phận ống đặt khí quản và găng tay phẫu thuật.
Có khả năng chống bức xạ được làm bằng cúc cao su và bồ công anh để truyền cảm hứng cho các nhà sản xuất.
Với hy vọng ít nhất một trong hai loại cây này sẽ được trồng với quy mô công nghiệp.